Trên thực tế, có không ít chị em sau khi tiêm vaccine thì phát hiện mình có thai và tâm lý.
Đa số thường lo lắng, quan ngại rằng liệu vaccine có ảnh hưởng gì đến thai nhi hay không.
Liên quan đến băn khoăn này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, giám đốc Bệnh viện Phụ.
Sản Trung ương cho rằng ở tình huống đó, chị em không cần lo lắng mà hãy yên tâm vì hiện nay.
Ngành y tế của chúng ta có đầy đủ các phương tiện để sàng lọc, chẩn đoán.
Theo dõi trong suốt quá trình mang thai.
Tôi thì tôi cho rằng việc tiêm vaccine không ảnh hưởng gì đến em bé trong bụng. Thực tế thì.
Có rất nhiều người tiêm xong phát hiện có thai, khi mà đến thăm khám tôi đều khuyên là không.
Nên sợ, tại vì là tiêm vaccine giúp cho phòng bệnh cho phụ nữ và vaccine sẽ không đi qua nhau thai.
Vì vậy, phát hiện có thai sau khi tiêm vaccine, chị em phụ nữ không cần phải lo lắng mà nên yên.
Tâm giữ thai, đồng thời thực hiện theo dõi thai định kỳ theo chỉ định của bác sĩ.
Đối với các chị em đang mang thai, nếu mà đã qua 13 tuần.
Tôi cũng khuyến cáo chị em nên yên tâm đi tiêm vaccine. Việc tiêm vaccine phòng COVID-19 để.
Phụ nữ mang thai giảm nguy cơ mắc COVID-19 hoặc là mắc ở thể nhẹ là hết sức cần thiết. Hơn nữa.
Khi tiêm trong giai đoạn mang thai sẽ sinh ra kháng thể chủ động truyền qua nhau thai để bảo vệ em bé.
Những tháng đầu đời trước những yếu tố xung quanh. Theo Phó Giáo sư Cường, việc tiêm vaccine cho phụ.
Nữ mang thai sẽ tạo ra vùng xanh để bảo vệ một quần thể quan trọng. Phụ nữ mang thai sau 13 tuần.
Cũng như những người bình thường.
Tuy nhiên, trước khi tiêm phải khám thai để biết tình trạng của em bé và mẹ. Phụ nữ mang thai.
Sau 13 tuần mắc bệnh nền vẫn có thể tiêm vaccine covid mười chín, xong phải tầm soát kỹ, cần khám sàng.
Lọc kỹ, cẩn thận, tuân thủ các hướng dẫn của Bộ Y tế về chuyên môn. Với những phụ nữ có nguy cơ.
Tiền sản giật, bong nhau non, các tai biến sản khoa thì nên trì hoãn tiêm, buộc phải xử trí trước khi tiêm.
Theo quan điểm cá nhân của tôi ấy, thì tôi khuyên các chị em mà đang mang thai 13 tuần nên tiêm vaccine COVID-19.
Và cần khám sàng lọc kỹ càng. Cũng không cần lựa chọn nên tiêm vaccine nào đâu, trừ loại vaccine.
Mà nhà sản xuất đã chống chỉ định. Từ khi triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho phụ nữ mang.
Thai và cho con bú tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương. Đến nay, cơ sở y tế đã tiêm cho vài nghìn trường hợp.
Nhưng chưa có trường hợp nào tai biến sau tiêm. Chỉ có một số ít trường hợp phản ứng thông thường như.
đau tay hoặc một số dị ứng nhỏ khác